Các chiến dịch tuyên truyền về lối sống không rác thải, bảo vệ thiên nhiên, bảo vệ sức khỏe đang nhận được nhiều sự quan tâm của cộng đồng.
Từ bỏ sự tiện lợi của bản thân, nói không với túi ni lông, đem đến những sản phẩm thân thiện với môi trường, chia sẻ kiến thức về sức khỏe và xây dựng cộng đồng những người theo đuổi lối sống lành mạnh.
Đó là những công việc ý nghĩa được hai cô gái trẻ Nguyễn Hoàng Thảo và Trần Thanh Huyền thực hiện từng ngày, từng giờ trong hành trình truyền cảm hứng sống xanh đến mọi người. Hiện nay, con người đang phụ thuộc rất lớn.
Trong việc thay đổi nhận thức cộng đồng trong việc bảo vệ môi trường, có những con người đang tiên phong từ bỏ sự tiện lợi của các loại bao bì nhựa, ni lông để lựa chọn và theo đuổi cuộc sống không rác thải.
Chị Nguyễn Hoàng Thảo, người sáng lập dự án Nói không với túi ni lông là một trong số đó.
Cái ngành nghề chính của mình đấy là dạy tiếng Nhật.
Cách đây nhiều năm thì đối với cả mình, cái việc mà tiêu dùng và sau đó là đi chợ thì mình không cần phải mang theo cái gì cả, mình nhận túi ni lông về.
Hoặc là đi mua nước gì đấy thì người ta cho mình ống hút nhựa hay là cốc nước nhựa thì mình thấy là nó là bình thường thôi, mình mua về sau mình vứt vào đúng chỗ đấy là được.
Tuy nhiên có một lần mà khi mà mình đi làm thì mình có một dịp để mà đi xuống cái khu nhà máy xử lý rác thải Nam Sơn.
Thì lần đầu tiên trong đời mình nhìn thấy là cái số lượng rác nó được thải ra nó nhiều đến mức như thế nào.
Và cái lượng rác đấy nó tràn xuống cả cái khu dân cư mà những người sống xung quanh.
Và rất nhiều người người ta phải tự xử lý bằng cách là người ta đốt rác.
Và cái mùi đấy nó làm cho mình thực sự cảm thấy bị ám ảnh.
Và từ cái việc đấy mình nhìn thấy là cuộc sống của người ta thực sự là bị ảnh hưởng như nào.
Và mình tự nhiên có một cảm giác như là mình chính là một phần của cái vấn đề để mà tạo ra cái sự khó khăn và sự khổ sở như thế trong cuộc sống của họ.
Fanpage Nói không với túi ni lông trên Facebook được chị Hoàng Thảo thành lập từ giữa năm 2016.
Với mục đích cung cấp cho cộng đồng các thông tin như tác hại của túi ni lông, cách thay thế chúng.
Chia sẻ, trao đổi về tình hình môi trường trong và ngoài nước để giúp mọi người nâng cao nhận thức.
Đây cũng là nơi chị Thảo và các bạn trong nhóm tổ chức các hoạt động, sự kiện như các workshop về tái chế những đồ không dùng đến và tạo ra một cộng đồng những người yêu môi trường.
Mình muốn có được một cái nơi để mọi người có thể tập trung vào để biết là chỉ cần vào cái page này là có thể đọc được rất nhiều các thông tin liên quan đến vấn đề rác thải nhựa cũng như là vấn đề môi trường.
Từ hồi xưa thì mọi người đưa ra, khi mà mọi người đưa ra một câu hỏi gì đấy.
Ví dụ như thế bây giờ không dùng đồ nhựa thì sử dụng cái gì, không dùng túi lông thì sử dụng cái gì.
Thì thường là thời gian đầu mình phải giải thích rồi là nói rất là nhiều.
Sau gần 3 năm hoạt động, fanpage trên Facebook của dự án Nói Không với túi ni lông đã dần trở nên quen thuộc và trở thành diễn đàn được hơn 83.000 người yêu và bảo vệ thiên nhiên tìm đến.
Bên cạnh dự án nói không với túi ni lông, chị Nguyễn Hoàng Thảo cũng là cô chủ nhỏ của cửa hàng Go Eco Hà Nội.
Cửa tiệm nhỏ nhắn cùng hàng chữ Go Eco Hà Nội ở hai cánh cửa gỗ.
Tuy chỉ gói gọn trong 25 mét vuông, nhưng trong đó lại có đủ mọi thứ cần dùng cho một tín đồ của lối sống Zero Waste, không rác thải.
Xà phòng thiên nhiên, chai lọ thủy tinh, thìa gỗ, ống hút tre, giỏ cói.
Ngoài ra, cửa hàng còn bán các sản phẩm được tái chế từ chai nhựa, hộp nhựa hay đến những thông điệp như thế này cũng được tạo ra từ một sản phẩm tái chế nào đó.
Cửa tiệm nhỏ hệt như một cuốn cẩm nang mang đến cả kiến thức lẫn những sản phẩm thật xanh cho những người muốn chuyển đổi sang một lối sống thân thiện.
Và bảo vệ môi trường. Giữa cái việc là mọi người mong muốn đến với cả cái việc là mọi người có được những cái thông tin hoặc là những cái nơi để mọi người mua.
Những cái sản phẩm như thế nó không phải là dễ dàng. Khi mà có những ngày mà mình đi gặp những cái nhà cung cấp để mà nhờ là họ nghĩ như thế nào về cái việc là có thể hợp tác với cả bên bọn mình, thì rất nhiều người đã gạt đi một cách rất là lạnh lùng và bảo rằng là sẽ không bao giờ có ai có chuyện là người ta sẽ sẵn sàng mang lọ, mang bình của mình đi để mua một cái sản phẩm gì đấy đâu, bởi vì người tiêu dùng bây giờ người ta đã rất là quen được với cả cái việc là phải tiện lợi, và không có ai sẵn sàng là hy sinh cái sự tiện lợi của mình để mà làm một cái việc gọi là bảo vệ môi trường, là một cái từ mà kiểu nghe nó rất là xa xôi.
Thì đấy là những cái lời mà thực ra đối với mình thì trong thời điểm đó mình nghe và mình cảm thấy khá là tổn thương.
Thì một thời gian sau bọn mình lại nhìn thấy là chính người ta là cũng lại đi theo cái việc là bán hàng theo định lượng như thế này.
Mình tin tưởng rằng là cái xu hướng sống xanh nó sẽ là xu hướng chắc chắn là của tương lai.
Và mọi người kể cả.
Từ các doanh nghiệp cho đến là người tiêu dùng, người ta cũng sẽ phải quan tâm nhiều hơn đến vấn đề môi trường.
Bởi vì không có môi trường thì chúng ta sẽ không thể sống được.
Lợi nhuận đến từ việc bán sản phẩm cũng được GoEco Hà Nội đóng góp cho việc tổ chức các khóa học miễn phí về việc tận dụng đồ không còn sử dụng.
Hay mua sách cho thư viện môi trường cộng đồng, hỗ trợ cho tổ chức tái chế.
Với những hoạt động đi đầu trong phong trào Zero Waste, chị Nguyễn Hoàng Thảo đã trở thành đại diện của Việt Nam.
Được đánh giá là một trong ba người phụ nữ châu Á truyền cảm hứng về lối sống xanh.
Những hành động nhỏ nhưng lại tạo thay đổi lớn bằng tất cả sự tâm huyết và bền bỉ.
Cô gái Nguyễn Hoàng Thảo đã tạo ra sức ảnh hưởng lớn, hướng tới góp phần xây dựng một cộng đồng xanh trong tương lai.
Cuộc sống của tôi là một hành trình hạnh phúc mỗi ngày với nước ép, yoga và khám phá nội tại.
Với những cuộc đời đã thay đổi tích cực hơn nhờ nước ép mà tôi được biết đến và quan sát được.
Tôi luôn muốn truyền tải sự tốt đẹp đó đến càng nhiều người xung quanh và càng nhiều tâm hồn càng tốt.
Đó là những chia sẻ của chị Trần Thanh Huyền về hành trình lan tỏa tình yêu đối với nước ép.
Thực phẩm và lối sống lành mạnh đến với mọi người.
Cũng như những người phụ nữ khác, là một người mẹ, một người vợ, chị Huyền cũng đã có.
Những thời điểm loay hoay với các phương pháp dinh dưỡng, sức khỏe khác nhau.
Và bối rối trong việc lựa chọn thực phẩm, lối sống cho bản thân và gia đình mình.
Và chị bén duyên với nước ép qua một lần tự ép hoa quả bằng chiếc máy ép ly tâm cũ kỹ của mẹ.
Tôi tìm hiểu dần đến nước ép và thấy là nó là cả một cái thế giới, nó có quá nhiều cái để khám phá.
Tìm hiểu thêm nữa thì tôi thấy là ở trên thế giới người ta sử dụng nước ép không như những gì mà mình từng nghĩ.
Tức là không chỉ là nước ép hoa quả và cũng không chỉ là nước ép để.
Để mình uống gọi là giải khát mà người ta sử dụng nước ép để điều trị các bệnh.
Những cái bệnh khá là nan y, khá là khó giải quyết và phổ biến hiện nay.
Những cái vấn đề trầm trọng như là ung thư hay là tiểu đường hay các bệnh về tim mạch.
Đó thì cái quãng thời gian đó thì tôi cũng đã tự tìm hiểu, tự test thử công thức và làm liên tục.
Ngày nào cũng làm và từ đó đến nay thì gần như không ngày nào.
Tôi không làm nước ép và không uống nước ép.
Sau khi tìm hiểu về lợi ích của nước ép và những niềm vui mà nó đem lại.
Chị Trần Thanh Huyền đã lập blog Juicy Life, là nơi chia sẻ đam mê với nước ép.
Thực phẩm, lối sống lành mạnh với mong muốn kết nối đến những bạn cùng đam mê.
Cũng như truyền cảm hứng đến những người còn chưa biết đến hoặc đang ngần ngại.
Với nhiều bài viết chia sẻ về những chế độ dinh dưỡng lành mạnh.
Các công thức làm nước ép hay những bài viết truyền cảm hứng về phong cách sống, chị đã tạo ra cộng đồng hơn 5.000.
Thành viên, trong đó đa phần là chị em phụ nữ thực sự quan tâm, đầu tư cho sức khỏe.
Những cái mà mình hướng dẫn và chia sẻ ở trên blog đã có thể ảnh hưởng tích cực đến nhiều người đến vậy.
Và có cái sự phản hồi khá là tích cực từ mọi người.
Thì tôi mới nhận ra là lúc đó thì tôi nhận ra một cái mà trước đó mình không nghĩ đến.
Tức là đôi khi mình nghĩ là mình phải làm cái gì đấy có ý nghĩa.
Nó phải to, nhưng mà không phải cái gì có ý nghĩa nó cũng phải to tát.
Mà nó đều đến từ những cái rất là nhỏ, rất là nhỏ.
Thì những cái hành động nhỏ, những cái điều nhỏ mà tôi làm và nó có thể touch.
Nó có thể chạm đến cuộc sống của một người khác, của rất nhiều người khác.
Thì đó là lúc mà tôi cảm thấy là những cái gì mình đang làm là đúng hướng.
Bên cạnh việc viết blog, chị Huyền cũng ấp ủ và xây dựng một dự án khởi nghiệp.
Từ chính niềm đam mê của mình, đó chính là thương hiệu Chu Sui.
True Juice là dịch vụ cung cấp nước ép lạnh nguyên chất từ rau củ quả canh tác hữu cơ.
Từ các trang trại tại Vĩnh Phúc và Đà Lạt.
Với hơn 60 công thức xoay quanh năm màu juice tự nhiên được nghiên cứu cẩn thận và khoa học.
Mỗi ngày, Chujuice sẽ làm từ 2 đến 3 công thức vào sáng sớm và giao tận tay khách hàng.
Từ quy trình chế biến, bảo quản, đóng chai, bao bì tới giao hàng, tư vấn chăm sóc.
Đều được Chuzuy chú ý bảo đảm chất lượng.
Hơn ai hết thì chúng tôi làm về thực phẩm sống, nước ép tươi sống.
Hiểu rất rõ về cái chất lượng của nước ép, nó đến hoàn toàn từ chất lượng của nguyên liệu.
Rau củ có sạch không, có an toàn không, hoa quả có ngon không.
Thì nó sẽ quyết định cuối cùng đến chất lượng của cái phần thành phẩm nước ép đó.
Chúng tôi đã có liên kết với những cái vườn rau được trồng và canh tác theo hướng hữu cơ.
Và đó là những đối tác mà họ đã thực hành.
Sản xuất hữu cơ, rau củ hữu cơ trong nhiều năm.
Thì đó là một cái giá trị mà chúng tôi luôn luôn theo đuổi.
Tức là đã nước ép thì phải chất lượng và nó phải chất lượng cao nhất có thể.
Đó là về phần nguyên liệu. Ngoài ra thì tất cả những cái quy trình để sản xuất ra nước ép tại True Juice.
Đều hướng tới cái phần chất lượng của nước ép là cuối cùng.
Mặc dù gặp rất nhiều khó khăn trở ngại.
Thế nhưng bằng tất cả sự nỗ lực của mình, chị Huyền đã đưa Juicy Life cũng như True Juice.
Nhanh chóng trở thành những cái tên quen thuộc trong cộng đồng những người quan tâm đến sức khỏe và đồ uống.
Năm 2018, True Juice là một trong 10 dự án khởi nghiệp xuất sắc.
Tham gia ngày hội đầu tư Demo Day 2018 tại trụ sở Bộ Khoa học và Công nghệ.
Bên cạnh đó, Chujuice còn thường xuyên tổ chức những hoạt động cộng đồng.
Bao gồm những hoạt động như yoga, sống khỏe.
Gần đây nhất, Chujuice đã tổ chức Yoga Camp 2019.
Sự kiện này được Chujuice tổ chức thường niên bắt đầu từ năm 2000.
Là nơi gặp gỡ, giao lưu, truyền cảm hứng sống khỏe hơn, tích cực hơn, yêu đời hơn tới chị em phụ nữ.
Từ những người hướng dẫn, diễn giả cho đến chính những người tham dự sự kiện.
Tôi cũng có quản trị một cái cộng đồng, sáng lập và quản trị một cái cộng đồng là những người yêu nước ép và yêu thích yoga.
Thì đó là một cái cộng đồng mà.
Đi cùng, đã sáng lập và đã làm rất nhiều những cái hoạt động để làm sao.
Cái mong muốn của tôi vẫn là mình.
Cái cộng đồng mà yêu nước ép và yêu yoga cũng như là sống khỏe đấy.
Cái thói quen đó nó sẽ được lan tỏa nhiều hơn nữa.
Có những cái tác động trong cái cảm xúc của họ cũng như cái suy nghĩ của họ và cái trải nghiệm của họ.
Thì mình nhìn được những cái xúc động đó, những giọt nước mắt của những người tham dự đó.
Thì đó là một cái cảm xúc rất là khó tả, rất là khó quên.
Chị Huyền thứ nhất là nhiều năng lượng, thứ hai là trẻ.
Chị Huyền hay bảo là mình già, trông chị Huyền trẻ hơn mình nữa.
Đó, và thứ ba là chị rất là yêu công việc.
Tức là mọi thứ lúc mà tiếp xúc ấy thì có thể là thấy chị Huyền vui vẻ, dễ tính.
Nhưng mà đến lúc mà làm việc ấy nó thực sự nghiêm túc và nó rất là có nguyên tắc.
Những cái feedback của khách hàng này.
Nhìn thấy những cái lời.
Tức là nhận thấy những cái sự cảm kích, những cái sự cảm ơn mà rất là thật.
Từ những người xung quanh mình và những khách hàng.
Những cuộc sống đã được thay đổi thì đó là cái vui nhất.
Cái cảm kích nhất mà tôi nhận thấy.
Tôi không chỉ thay đổi, có thể thay đổi được cuộc sống của những người khách hàng.
Mà chúng tôi còn có thể thay đổi được bản thân những nhân viên của True Juice.
Tức là tất cả những người mà người ta biết đến True Juice và biết đến nước ép.
Biết đến cái lối sống khỏe mạnh thông qua nước ép và yoga đó.
Thì họ đều có những cái thay đổi tích cực.
Thì đó là cái tôi cảm thấy rất là tự hào và đó là cái động lực lớn nhất.
Mà để tôi cùng với cả team True Juice vượt qua những cái mà mình có thể là khó khăn.
Với những hoạt động có sức ảnh hưởng của hai cô gái trẻ Nguyễn Hoàng Thảo và Trần Thanh Huyền.
Hy vọng rằng lối sống xanh, lành mạnh sẽ được lan tỏa nhiều hơn tới cộng đồng.
Để mỗi người khi biết tới và học hỏi theo sẽ có một lối sống tích cực hơn.
Yêu đời hơn và có ý thức hơn trong bảo vệ thiên nhiên, bảo vệ môi trường xung quanh.